Phương án thể hiện, tiến hành thực binh đa dạng, không gian rộng với nhiều thành phần lực lượng tham gia. Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, kết quả của cuộc diễn tập là cơ sở để thành phố tiếp tục xây dựng, củng cố, tăng cường tiềm lực, thế trận khu vực phòng thủ, tiếp tục nâng cao nhận thức toàn dân về xây dựng khu vực phòng thủ, phòng thủ dân sự và là cơ sở để nghiên cứu, xây dựng bổ sung phương án tác chiến, sẵn sàng ứng phó với các tình huống xảy ra, kể cả trong phòng thủ dân sự cũng như trong tác chiến phòng thủ.
Tối qua ngày 18 tháng 10, vở kịch nói vẫn.
Sống của Nhà hát Công an Nhân dân đã có buổi biểu diễn thành công đầu tiên tại Hà Nội.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chúc mừng các nghệ sĩ của Nhà hát Công an Nhân dân.
Tác phẩm Vẫn Sống do nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Thị Thúy Hiền, giám đốc Nhà hát Công an Nhân dân chỉ đạo nghệ thuật.
Được đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Lê Hùng dàn dựng theo kịch bản của Đại tá Phạm Văn Quyền, nguyên Viện trưởng Viện Lịch sử Công an Nhân dân, họa sĩ Minh Tuấn thiết kế sân khấu.